Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Thanh Hóa nhận định hàng chục người bỗng dưng bị ngứa toàn thân là chùm ca bệnh mắc bệnh ghẻ do ký sinh trùng gây ra.
Trước đó, theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Vĩnh Lộc, Thanh Hóa, từ Tết Nguyên đán đến nay, tại khu dân cư xóm chùa Vĩnh Nghiêm, thôn Quang Biểu, xã Vĩnh Hòa có 43 người mắc bệnh ngoài da.
Với biểu hiện nổi các nốt đỏ ngứa toàn thân tại vùng eo, bụng, lưng, xung quanh cạp quần, chân, tay, bẹn.
Được biết, xóm chùa Vĩnh Nghiêm có 21 hộ với 62 nhân khẩu.
Ca bệnh đầu tiên phát hiện ngày 10 tháng 1, đã khám và điều trị tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương từ ngày 17 tháng 3 đến nay.
Bệnh vẫn chưa thuyên giảm, bệnh nhân là học sinh nên sinh sống và làm việc tại địa phương.
Qua giám sát, chùm các ca bệnh tại khu vực xóm chùa Vĩnh Nghiêm đang có dấu hiệu lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Theo anh TMQ ở xóm chùa Vĩnh Nghiêm, trong gia đình anh có 4 người bị sần ngứa, gãi chảy da, lúc đầu ngứa ở tay, chân, sau đó lan toàn cơ thể.
Gia đình đi khám điều trị nhiều nơi nhưng không khỏi, hiện nhiều người dân trên địa bàn cũng có biểu hiện tương tự.
Anh Quy cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin về việc xuất hiện chùm ca bệnh ngoài da trên địa bàn xóm chùa Vĩnh Nghiêm.
Thôn Quang Biểu, xã Vĩnh Hòa, huyện Vĩnh Lộc, Thanh Hóa, CDC Thanh Hóa đã thành lập đoàn công tác phối hợp cùng Bệnh viện Gia Liễu Thanh Hóa.
Điều tra nguyên nhân và tổ chức khám điều trị cấp phát thuốc cho người dân.
Theo đó, khu dân cư xóm chùa Vĩnh Nghiêm thuộc thôn Quang Biểu có tổng số 21 hộ dân với 62 nhân khẩu.
Trong đó có 33 người mắc bệnh ngoài da với tổn thương ở nhiều mức độ.
Qua thăm khám, phát hiện các tổn thương nhiều hình thái, mức độ với các nốt đỏ, sẩn, ngứa, dày da.
Đặc biệt là vùng eo, bụng, lưng, xung quanh cặp quần, chân, tay, bẹn.
Các trường hợp trên được ghi nhận từ trung tuần tháng 2 năm 2024 đến nay.
Theo CDC Thanh Hóa, địa hình khu dân cư sinh sống ven bờ sông Mã, nghề nghiệp chủ yếu là thuần nông.
Nguồn nước, người dân trong khu vực chủ yếu sử dụng là nguồn nước sạch tập trung.
Chỉ số vector truyền bệnh, ký sinh trùng, côn trùng tiết túc tại thực địa không ghi nhận bất thường. Người dân không.
trường hợp trên được ghi nhận từ trung tuần tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn đến nay
Độ, chưa ghi nhận yếu tố bất thường về côn trùng, ký sinh trùng tại thực địa, chưa nghĩ đến nguyên nhân nhiễm độc do nguồn nước, môi trường khu vực bệnh nhân sinh sống.
Kết quả khám bệnh từ Bệnh viện Gia Liễu Thanh Hóa, các bệnh nhân tổn thương da do nhiễm ghẻ, sẩn ngứa và viêm da theo mùa.
Được chỉ định dùng các thuốc kháng histamin, corticoid và DEP.
CDC Thanh Hóa nhận định, nguyên nhân sơ bộ đây là chùm ca bệnh mắc bệnh ghẻ do ký sinh trùng gây ra tại xóm chùa, thôn Quang Biểu.
Cần tiếp tục theo dõi diễn biến, xác định nguyên nhân.
Đồng thời kiến nghị Trung tâm Y tế huyện Vĩnh Lộc chỉ đạo trạm y tế xã Vĩnh Hòa tăng cường công tác tuyên truyền, giám sát.
Việc sử dụng thuốc điều trị cho các trường hợp mắc bệnh theo chỉ định từ Bệnh viện Gia Liễu Thanh Hóa.
Tổng hợp báo cáo kết quả điều trị theo quy định, phối hợp cùng CDC Thanh Hóa tổ chức giám sát phân tích.
Đánh giá tình hình bệnh dịch sau một tuần, 2 tuần và đề xuất biện pháp can thiệp.
Tập trung chỉ đạo các ban, ngành, đoàn thể ở địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho người dân về các biện pháp phòng bệnh, tổ chức tổng vệ sinh môi trường, ăn chín, uống chín.
Vệ sinh cá nhân, nhà ở, các chuồng, trại gia súc, gia cầm, khơi thông cống rãnh, diệt long quăng, bọ gậy.
Lật úp các vật dụng chứa nước không cần thiết.